Phú Yên là tỉnh đã xuất hiện nhiều ổ dịch sốt xuất huyết và đang có dấu hiệu gia tăng nhanh chóng.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch, tỉnh đã đồng loạt ra quân phun hóa chất diệt muỗi.
Đồng thời xây dựng kịch bản ứng phó và vận động nhân dân diệt bọ gậy trên diện rộng.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Phú Yên, xử lý hóa chất chỉ là biện pháp chuyên môn tạm thời.
Chỉ số bọ gậy trong cộng đồng còn cao thì tình hình sốt xuất huyết sẽ không giảm. Một là diệt bọ gậy loang quăng, hai là không có để muỗi đốt, ba là vệ sinh môi.

Nơi này thực hiện tốt mà nơi kia chủ quan không thực hiện thì nó vẫn không đạt được cái hiệu quả.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã có văn bản đề nghị Ban chỉ đạo chăm sóc sức khỏe nhân dân các cấp.
Thể hiện rõ vai trò trách nhiệm phối hợp với Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể.
Tổ chức những đợt chiến dịch và đi từng ngõ gõ từng nhà, gặp từng người dân.
Tuyên truyền vận động bà con tổng vệ sinh diệt bọ gậy.
Đồng thời đặt trạng thái cao hơn những năm trước và phải có kịch bản ứng phó với dịch bệnh.